Từ ngày 19 đến ngày 23 tháng 9, tỉnh Phú Yên ra quân tổng vệ sinh, khơi thông dòng chảy trên địa bàn toàn thành phố Tuy Hòa.
Đây là sự kiện lớn nằm trong chuỗi hoạt động bảo vệ môi trường hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm hai nghìn hai mươi.
Ngoài việc tăng cường tuyên truyền, tỉnh Phú Yên còn lồng ghép các hoạt động hưởng ứng phong trào chống rác thải nhựa.
Đồng loạt gia quân làm vệ sinh môi trường, thu gom xử lý chất thải, rác thải, giải quyết những vấn đề môi trường bức xúc.
Tồn đọng trên địa bàn dân cư, cơ quan đơn vị trường học, cơ sở sản xuất kinh doanh, khơi thông dòng chảy.
Nạo vét kênh mương, ao hồ và hệ thống thoát nước, đồng thời phát động duy trì các hoạt động bảo vệ môi trường.
Như các ngày hội tái chế, sống xanh, thứ bảy tình nguyện, chủ nhật xanh, không sử dụng túi ni lông và chương trình chống rác thải nhựa.
Trước đó, báo chí đã phản ánh thực trạng lén lút đổ rác thải xây dựng dưới lòng sông Ba.
Rác thải tràn lan tại nhiều tuyến đường và khu vực ven biển thành phố Tuy Hòa.